Thấy vợ mình đang nhắn tin với một người khác, nổi máu ghen tuông, Lê Duy Linh, trú tại xã Hòa Tiến, huyện Krông Pắc, tỉnh Đắk Lắk, đã đánh vợ tử vong.
Công an huyện Crong Park vừa tiến hành khởi tố đối với đối tượng Lê Duy Linh để điều tra làm rõ.
Lê Duy Linh là đối tượng có 4 tiền án về các tội cướp, cướp giật, trộm cắp tài sản và cố ý gây thương tích, hai tiền sự về tội sử dụng trái phép chất ma túy.
Linh mới đi cai nghiện về nhà được 3 ngày thì đến đêm ngày 28 tháng 8, thấy vợ đang nhắn tin với một người khác nên đã nổi máu ghen tuông, dùng tay chân đánh liên tục vào đầu và người vợ khiến vợ ngã xuống đất bất tỉnh.
Mặc dù được đưa đi cấp cứu nhưng do chấn thương quá nặng nên đến ngày 5 tháng 9, vợ Linh tử vong.
Bản thân Linh sau khi đưa vợ đi cấp cứu đã đến công an xã Hòa Tiến để đầu thú và khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Hiện công an huyện Grong Park đã ra quyết định khởi tố bị can và lệnh tạm giam để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang vừa phát hiện và ngăn chặn kịp thời một vụ hỗn chiến, thu nhiều dao kiếm và hung khí nguy hiểm các loại.
Trước đó vào khoảng 14 h 30 phút ngày 19 tháng 9, sau khi tiếp nhận tin báo của quần chúng nhân dân, đội cảnh sát hình sự công an thành phố Long Xuyên phối hợp cùng công an phường Mỹ Hòa.
Tiến hành kiểm tra hành chính số nhà 42 đường số 2 khóm Tây Khánh.

Và các tài liệu, đồ vật khác có liên quan đến hành vi đánh bạc. Đầu năm 2018, lúc em ra làm quán net thì thấy những người.